Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệu tập và làm việc để xử lý hai trường hợp đăng tải danh sách những người liên quan đến dịch COVID-19 lên mạng xã hội.
Hai thanh niên trú ở xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột, hai người này đã chia sẻ lên mạng xã hội danh sách những người mắc Covid-19 và danh sách những người F1, F2 ở Đắk Lắk.
Việc đăng tải những thông tin hình ảnh liên quan đến dịch COVID-19 khi chưa được các cơ quan chức năng kiểm chứng và đăng công khai danh tính, thông tin cá nhân của những người bị nhiễm COVID-19 hoặc liên quan lên mạng xã hội là hành vi vi phạm pháp luật.
Sau khi được cơ quan công an giải thích, hai người này đã nhận ra hành vi vi phạm của mình, gỡ bỏ bài đăng những thông tin trên và viết cam kết không tái phạm lần sau.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk củng cố hồ sơ để xử phạt hành chính hai trường hợp trên theo quy định.